Tại số 16, đường Nguyễn Cư Trinh, khóm 5, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp xuất hiện một quầy rau củ miễn phí.
Mỗi ngày có hàng trăm kg rau củ quả được bày trí ngăn nắp phục vụ cho những bà con có hoàn cảnh khó khăn.
Đây thực sự là một hành động rất nhân văn và có ý nghĩa.
Người đứng ra lập quầy rau củ miễn phí này là bà Võ Thị Thu Nga.
Bà Nga dành hẳn phần vỉa hè trước nhà để bày trí các loại rau củ quả phục vụ miễn phí cho người dân.
Tại đây, mỗi ngày có từ 200 đến 400 kg rau củ quả với nhiều loại được cắt gọt và sắp xếp gọn gàng để người dân đến lấy.
Nguồn rau củ quả này được bà Nga nhận về từ tổ từ thiện Định Hòa, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Thấy người ta lại lấy đông mà là trong lòng nó vui lắm. Nó vui, nó thấy sao cũng như là cái chuyện mình làm, mình cũng như là mình tạo về mà người ta nhận được mình vui lắm. Chiều ngồi đây nhìn thấy người ta lấy vui lắm. Thì thấy là mình đã làm được, mình giúp được một chuyện nhỏ cho những bà con nghèo. Hàng ngày, cứ vào mỗi buổi sáng sớm và chiều tối thì quầy rau củ quả miễn phí này như một cái chợ thu nhỏ.
Tuy bó rau mớ cải không có giá bao nhiêu, nhưng đối với những gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
thì việc ăn uống thu chi hàng ngày là một gánh nặng.
Và quầy rau củ quả miễn phí này đã phần nào chia sẻ gánh nặng đó cho họ.
Tôi thấy từ cái miễn phí này thì đỡ cho mấy chị em với lại dân lao động cũng có bớt cái đồng tiền, nó cũng chạy ra mua nhiều món khác nữa.
Thì từ chỗ đó thì chị em cũng cảm ơn những người miễn phí này, cũng giúp ích cho chị em nghèo khổ trong gặp khó khăn.
Tuy là rau củ quả phục vụ miễn phí nhưng luôn được các cô các chị sắp xếp rất ngăn nắp, kỹ lưỡng.
Bảo đảm các sản phẩm rau củ luôn sạch và tươi ngon.
Hiện nơi đây đang trở thành địa chỉ quen thuộc và là điểm đến ấm lòng của nhiều lao động nghèo ở thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.